Thưa quý vị, trong đêm qua thì khối khí lạnh yếu đã tràn xuống miền Bắc.
Ngày hôm nay nhiệt độ sẽ giảm chỉ còn từ 19 đến 21 độ C.
Đối với vùng núi, do có sương mù dày đặc nên tầm nhìn sẽ giảm thấp.
Có nơi xuống dưới 1 mét.
Vì vậy khi di chuyển thì quý vị cần phải đặc biệt lưu ý là ở những cung đường đèo.
Đi chậm để tránh xảy ra va chạm giao thông.
Trái ngược hoàn toàn với miền Bắc thì tại Nam Bộ trời nắng gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là trên 34 độ C.
Dự báo hôm nay thì điểm nắng nóng sẽ còn xuất hiện nhiều hơn nắng nóng.
Độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ cao ở các kho hàng và nhà xưởng.
Chính vì vậy nên là những hộ kinh doanh thì cần lưu ý là phòng chống cháy nổ.
Tháo bỏ lồng sắt chuồng cọp để mở thêm lối thoát hiểm khi sự cố xảy ra.